Kính thưa quý vị, sáng ngày 12 tháng 8, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tp Hcm phối hợp với Tổng kho xăng dầu Nhà Bè đã tổ chức tổng kiểm tra, đánh giá.
Và diễn tập phương án an toàn phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tại những khu vực có nguy cơ cháy nổ cao, qua đó thì nâng cao chất lượng hiệu quả công tác.
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ của lực lượng phòng cháy chữa cháy cơ sở.
Tổng kho xăng dầu Nhà Bè là một trong những cơ sở giữ vai trò vị trí quan trọng.
Đối với tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội và sự phát triển của thành phố Hồ Chí Minh.
Với chức năng chuyên tồn chứa, nhập xuất và pha chế các mặt hàng xăng dầu.
Công tác đảm bảo an toàn phòng chống cháy nổ tại đây luôn được đặt lên hàng đầu.
Với sức chứa hơn 730.000 mét khối, thì đây là nơi có nguy cơ xảy ra cháy nổ cao.
Đoàn công tác của phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tp hcm.
Đã tập trung kiểm tra việc thực hiện đầu tư trang thiết bị phục vụ cho công tác phòng cháy chữa cháy.
Đồng thời lưu ý cơ sở cần giám sát chặt chẽ hơn vì đảm bảo các điều kiện an toàn.
Đối với các phương tiện vận chuyển chất hàng nguy hiểm khi ra vào tổng kho.
Nhằm tăng cường công tác phòng cháy cháy đối với các kho chứa xăng dầu nhiên liệu.
Trên địa bàn Thành phố Hồ Chí Minh, hôm nay Công an Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức kiểm tra an toàn phòng cháy cháy.
Đối với tổng kho xăng dầu Nhà Bè, kiểm tra các điều kiện đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Khả năng hoạt động của lực lượng phòng cháy chữa cháy tại chỗ.
Qua kiểm tra thì tổng kho xăng dầu Nhà Bè cũng thực hiện rất là đầy đủ các cái điều kiện an toàn phòng cháy chữa cháy.
Đặc biệt là các cái bồn bể chứa xăng dầu cũng như là khu vực xuất nhập đều được kiểm tra.
Về hệ thống chống sét và hệ thống chánh điện qua kiểm tra thì đều đảm bảo yêu cầu theo quy định.
Cùng ngày, tại tổng kho xăng dầu Nhà Bè cũng đã diễn tập phương án phòng cháy chữa cháy.
Khi có sự cố xảy ra với hơn 100 cán bộ chiến sĩ và lực lượng chữa cháy tại chỗ tham gia.
Cùng xe chữa cháy và máy móc thiết bị hiện đại.
Tình huống diễn tập nhằm tạo sự phối kết hợp giữa các lực lượng tham gia chữa cháy được đồng bộ.
Chuyên nghiệp, sát với thực tế.
Khi có sự cố xảy ra rồi thì công tác phối hợp với các đơn vị rất quan trọng.
Đặc biệt là công tác chữa cháy tại chỗ thì cán bộ nhân viên tổng kho đã được đào tạo.
Huấn luyện công tác chữa cháy ban đầu, sử dụng thành thạo các công cụ, dụng cụ chữa cháy.
Trang thiết bị phương tiện thì tổng kho đã được lãnh đạo tập đoàn và công ty.
Đã trang bị các xe và máy bơm tốt và hiện đại so với thời điểm hiện nay.
Khi mà có thể cố ra thì cán bộ nhân viên tổng kho này có đội phòng cháy chuyên ngành.
Để được đào tạo huấn luyện sử dụng thành thạo các phương tiện chữa cháy.
Qua giả định tình huống, các lực lượng đã nhanh chóng triển khai lực lượng và phương tiện.
Một cách kịp thời và phát huy các phương tiện được trang bị chữa cháy.
Một cách nhanh chóng, kịp thời, hiệu quả, đáp ứng được yêu cầu về công tác chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ ở tổng kho xăng dầu Nhà Bè.
Với mục tiêu đảm bảo một hoạt động sản xuất kinh doanh tại tổng kho.
Luôn an toàn, ổn định, hiệu quả. Công tác tuyên truyền phổ biến các kiến thức.
An toàn lao động cho người lao động được xác định là nhiệm vụ rất quan trọng.
Đòi hỏi phải thực hiện thường xuyên và liên tục nhằm trang bị những kiến thức.
Và kỹ năng cơ bản, bổ sung kiến thức về chuyên môn sâu và an toàn.
Phòng chống cháy nổ và bảo vệ môi trường, qua đó chủ động trong công tác phòng cháy.
Chữa cháy, tránh để xảy ra cháy nổ gây thiệt hại nghiêm trọng về người lẫn tài sản.